Thành phố Cần Thơ đã long trọng tổ chức họp mặt kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cách đây 74 năm, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cả dân tộc Việt Nam triệu người như một, đồng lòng vùng lên, tiến hành cuộc khởi nghĩa thắng lợi.
Đập tan ách thống trị của thực dân, phong kiến, giành chính quyền về tay nhân dân.
Ngày hai tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trịnh trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại buổi họp mặt, lãnh đạo thành phố Cần Thơ ôn lại truyền thống ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Dịp này, Thành ủy Cần Thơ trao tặng 409 huy hiệu Đảng cho 409 đảng viên trên địa bàn.
Riêng tại buổi họp mặt sáng nay, có 4 đảng viên cao niên được trao tặng huy hiệu Đảng.